Tính đến chiều ngày 21 tháng 6, cả nước có 90 ca mắc mới Covid-19.
Và trong đó thì có 63 trường hợp là ở thành phố Hồ Chí Minh, chiếm hơn 2 phần 3 số ca mắc của cả nước.
Và con số này cũng đã cho thấy là thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có dịch bùng phát mạnh nhất.
Và có nguy cơ lây lan phức tạp.
Bộ Y tế thông báo có 90 ca mắc mới với các số hiệu bệnh nhân 13.259 đến 13.
Gồm 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh, 88 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó có tới 63 ca tại tp hcm.
Trong số 88 ca này, có 87 ca được phát hiện tại các khu cách ly, một ca đang truy vết.
Ghi nhận tại tp hcm gồm có 38 ca là các trường hợp F1, 24 ca liên quan đến nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Một ca liên quan đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố, kết quả xét nghiệm dương tính với SARS.